Ho gà là bệnh truyền nhiễm lây lan nhanh qua đường hô hấp.
Thường diễn biến nhanh, nặng, dễ gây tử vong.
Do bội nhiễm gây biến chứng viêm phổi, viêm phế quản.
Nhất là ở trẻ dưới 5 tuổi và trẻ suy dinh dưỡng.
Do vậy, các biểu hiện lâm sàng của bệnh này.
Thường dễ nhầm sang các bệnh về đường hô hấp khác.
Như viêm phổi, viêm phế quản, viêm đường hô hấp trên.
Do vậy, với trẻ dưới 5 tuổi.
Các bậc phụ huynh thấy con có những biểu hiện điển hình của bệnh ho gà.
Như cơn ho dữ dội kéo dài, chảy nước mũi.
Sau những cơn ho, trẻ thường đỏ mặt hay tím tái.
Chảy nhiều đờm dãi, nôn khó thở.
Thì đưa trẻ đến các cơ sở y tế chuyên khoa.
Từ bài học kinh nghiệm của dịch sởi năm hai nghìn mười.
Điều quan trọng là bệnh nhân cần được theo dõi và cách ly ngay khi phát hiện mắc bệnh.
Tránh tuyệt đối việc lây nhiễm chéo của trẻ khi ở bệnh viện.
Khiến bệnh ho gà lây lan và bùng phát thành dịch.
Hiện tại, để phòng chống bệnh ho gà.
Các bậc phụ huynh cần đưa trẻ đi tiêm vaccine đúng lịch, đủ liều.
Liều thứ nhất khi trẻ 2 tháng tuổi.
Hai liều còn lại được tiêm khi trẻ 3 và 4 tháng tuổi.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo đối với phụ nữ mang thai.
Nên tiêm vaccine Adasen.
Vì khả năng phòng bệnh ho gà cho bà mẹ và trẻ sơ sinh.
Ở bà mẹ được tiêm Adasen cao gấp 6,39 lần so với bà mẹ không tiêm.